Tranh thủ thời tiết thuận lợi, bà con ngư dân ở tỉnh Quảng Trị đang hối hả ra khơi đánh bắt thủy hải sản.
Việc thu mua và chế biến hải sản đã bắt đầu hoạt động trở lại sau thời gian dài mưa rét và bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
2 ngày nay, việc thu mua phân loại cá tại cảng Cửa Việt ở Quảng Trị tấp nập hơn.
Ngư dân đã ra khơi đánh bắt và các dịch vụ hậu cần nghề cá hoạt động trở lại.
Công nhân của các cơ sở hấp sấy cá đã có thể kiếm thêm thu nhập để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của gia đình.
Trong dịp Tết. Tôi muốn cầu mong là để cho đánh bắt họ làm cho nhiều, để bố chị em tôi có là sản lượng để chị em tôi làm kể gần Tết rồi mà cái đồng tiền để có tiền tiêu. Hàng trăm cơ sở hấp sấy thu mua thủy hải sản của người dân ở xã Do Việt, thị trấn Cửa Việt và xã Do Hải cũng bắt đầu thu mua sản phẩm cho ngư dân.
Ngoài tỉnh Quảng Trị, các cơ sở này còn thu mua cho nhiều tàu cá khác.
Ở các tỉnh bạn như tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Ngãi.
Việc hấp sấy thu mua hải sản đã giải quyết công ăn việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Qua đó giúp người dân có thêm nguồn thu nhập trang trải cuộc sống gia đình. Tôi cũng mong muốn cấp trên tạo điều kiện cho tôi để tôi được thông suốt và thu mua tiếp tục để nâng cao cái giá cả cho.
Sau những ngày mưa rét và ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Hoạt động thu mua hải sản cho bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị tấp nập trong những ngày đầu năm 2017.
Sẽ là tín hiệu khởi sắc cho một năm mới sắp tới.
Nhiều tàu cá lại tiếp tục chuẩn bị ngư lưới cụ.
Nhu yếu phẩm cần thiết sẵn sàng cho một chuyến biển mới để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán đang đến.